Thay mặt các lãnh đạo Bộ Quốc phòng, Bộ Công an biểu dương sự cố gắng của hơn 3.000 người trong hai lực lượng đã vượt khó khăn, thời tiết nắng nóng thời gian gần đây để luyện tập và cơ bản đáp ứng yêu cầu.
Theo Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, hơn 3.000 người tham gia diễu binh có thể sẽ lên Điện Biên từ cuối tháng 4 trên 200 xe ô tô.
Do vậy, các lực lượng như quân y, hậu cần, kỹ thuật phải đảm bảo an toàn sức khỏe cho lực lượng diễu binh diễu hành.
Nhấn mạnh được tham gia diễu binh diễu hành tại lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ là vinh dự, trách nhiệm lớn trong cả cuộc đời quân ngũ của mỗi quân nhân.
Đại tướng Phan Văn Giang đề nghị các lực lượng rút kinh nghiệm kịp thời, kết hợp chặt chẽ giữa huấn luyện và hợp luyện.
Tổ chức huấn luyện phải thực sự cơ bản, làm cơ sở để luyện tập hiệp đồng động tác trong khối.
Trong 2 tiếng luyện, hàng chục khối vũ trang của quân đội, công an đã kết hợp nhuần nhuyễn, tiến qua lễ đài tái hiện khí thế hào hùng của chiến tranh lịch sử Điện Biên Phủ, lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu, thể hiện khí phách, sức mạnh vô địch của khối đại đoàn kết toàn dân tộc, truyền thống yêu nước, ý chí tự lực tự cường, sự lớn mạnh và trưởng thành của lực lượng vũ trang cách mạng.
Theo tiểu ban diễu binh diễu hành, buổi hợp luyện đầu tiên tại Trung tâm Huấn luyện Quân sự Quốc gia 4 có hơn 3.000 chiến sĩ đại diện các khối thuộc Quân đội Nhân dân và Công an Nhân dân.
Thành phần tham gia lễ diễu binh điều hành gồm có 5 lực lượng.
Lực lượng pháo lễ, lực lượng không quân bay chào mừng, lực lượng diễu binh diễu hành gồm có khối nghi trượng, lực lượng diễu binh do Bộ Quốc phòng chủ trì phối hợp với Bộ Công an đảm nhiệm, lực lượng diễu hành của khối quần chúng, lực lượng diễu hành của khối nghệ thuật, lực lượng làm nền trên sân gồm 27 khối, trong đó lực lượng vũ trang 7 khối, lực lượng quần chúng 20 khối, lực lượng xếp hình xếp chữ.
Phần diễu binh của quân đội, dân quân tự vệ có sự tham gia đầy đủ của các lực lượng.
Khối nữ quân nhạc, khối chiến sĩ Điện Biên, các khối sĩ quan, lục quân, hải quân, phòng không không quân, biên phòng, cảnh sát biển, nữ sĩ quan quân y, lực lượng tác chiến không gian mạng, lực lượng gìn giữ hòa bình Việt Nam nữ, các khối chiến sĩ, lục quân, đặc công, đặc nhiệm, khối nữ dân quân các dân tộc Tây Bắc, khối nữ du kích miền Nam, khối Hồng Kỳ.
Thưa quý vị, sáng ngày 4 tháng 4, Tòa án Nhân dân cấp cao Thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa phúc thẩm xem xét kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt của các bị cáo về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân trong vụ án liên quan đến bà Nguyễn Phương Hằng, cựu phó tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam và 4 đồng phạm.
Bà Đinh Thị Lan, người có nghĩa vụ liên quan tới vụ án, kháng cáo toàn bộ bản án và đề nghị hội đồng xét xử tăng mức bồi thường thiệt hại và không tách vụ án để xử lý riêng. Sau phiên xét xử sơ thẩm hồi tháng 9 năm 2023, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Phương Hằng.
bà đinh thị lan người có nghĩa vụ liên quan tới vụ án kháng cáo toàn bộ bản án và không tách vụ án để xử lý riêng
Bà Đinh Thị Lan và Đặng Thị Hàn Ni tham gia phiên tòa với tư cách người có nghĩa vụ liên quan, dù đang chấp hành án phạt và không kháng cáo, nhưng bà Nguyễn Phương Hằng vẫn bị trích xuất và dẫn tới phiên tòa, còn bà Đặng Thị Hàn Ni có đơn xin xét xử vắng mặt.
Tại phần thủ tục phiên tòa, bà Đinh Thị Lan đề nghị chủ tọa thay đổi một thành viên thẩm phán trong hội đồng xét xử vì cho rằng thẩm phán này gây khó dễ cho bà.
Tuy nhiên, sau khi hội ý, hội đồng xét xử đã không chấp thuận đề nghị của bà Lan vì cho rằng nội dung yêu cầu không thuộc trường hợp quy định tại Điều 49, Điều 53 Bộ Luật Tố tụng Hình sự.
Việc thẩm phán này tham dự phiên tòa không làm thay đổi kết quả của phiên tòa.
Trong phần xét hỏi, bà Đinh Thị Lan cho biết bà kháng cáo toàn bộ bản án sơ thẩm và giữ nguyên quan điểm của mình.
Bà Đinh Thị Lan cho rằng mình là bị hại trong vụ án này chứ không phải là người có quyền lợi liên quan.
Theo bà Lan, bản án đã bỏ lọt nhiều hành vi và đồng phạm vi phạm pháp luật.
Cũng theo bà Lan, bà Nguyễn Phương Hằng đã dùng tiền để thuê youtuber tấn công tinh thần bà.
Hành động đó gây ảnh hưởng tới tinh thần và kinh tế của bà trong thời gian từ lúc đó tới nay.
Vậy nên tổng mức thiệt hại trong vụ án sơ thẩm là 2 tỷ 480 triệu đồng.
Thì nay sau hơn 9 tháng chịu tổn thất, tổng thiệt hại đã lên tới hơn 3 tỷ đồng.
Bà Đinh Thị Lan cũng mong muốn nội dung này sẽ được xem xét trong vụ án này chứ không tách riêng ra vụ án khác.
Thưa quý vị, sáng ngày 4 tháng 4, Tòa án Nhân dân quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội đã mở phiên tòa.
Xét xử sơ thẩm 53 bị cáo trong đường dây đánh bạc trực tuyến với tổng số tiền giao dịch lên tới gần 1.200 tỷ đồng.
Bị cáo cầm đầu trong vụ án này là Nguyễn Minh Thành, sinh năm 1989 ở Giảng Võ, Ba Đình, Hà Nội.
Cùng 10 đồng phạm bị truy tố về tội tổ chức đánh bạc, 42 bị cáo còn lại bị Viện Kiểm sát truy tố về tội đánh bạc.
Cáo trạng xác định năm 2017, Nguyễn Minh Thành tìm hiểu thông tin để lên kế hoạch xây dựng phần mềm đánh bạc trực tuyến.
2 năm sau đó, anh ta cùng đồng phạm viết phần mềm tổ chức đánh bạc bằng các game cá cược.
Đầu năm 2019, Thành cùng với Vũ Tiến Duy, Nguyễn Tuấn Nghĩa và Trần Đức Cường bàn bạc thống nhất việc xây dựng, hoàn thiện hệ thống game đánh bạc trực tuyến.
Sau đó Thành liên hệ thuê máy chủ ở nước ngoài để chạy thử.
Đến tháng 1 năm 2020, nhóm của Thành chính thức đưa game bài vào hoạt động.
Đến khoảng tháng 2 năm 2021, Thành đổi tên game bài thành Sumvip, đồng thời mở thêm một game bài mới có tên là Vua Club.
Game bài do nhóm Thành xây dựng gồm có nhiều trò chơi khác nhau như là tài xỉu, mini jackpot, chim điên.
Và để tham gia, người chơi phải nạp tiền mua shock là tiền quy ước trong game qua các hình thức nạp thẻ viễn thông.
Nạp tiền vào hệ thống 4337 ví điện tử Momo hoặc là chuyển khoản ngân hàng qua hệ thống đại lý trung gian.
Nếu như người chơi muốn rút tiền thì thông qua các đại lý game để đổi shop ra tiền mặt dưới hình thức chuyển khoản ngân hàng hoặc ví điện tử.
Để thu hút người chơi tham gia, Thành thuê người chạy quảng cáo game bài trên Facebook.
Trong khoảng 4 tháng giữa năm 2021, hệ thống game của Thành đã thu hút trên 6.000 tài khoản tham gia.
Qua đó, các con bạc nạp tổng cộng gần 1.200 tỷ đồng để chơi game đổi thưởng.
Theo Viện Kiểm sát, Nguyễn Minh Thành hưởng lợi nhiều nhất với khoản tiền hơn 96 tỷ đồng.
Thành khai nhận không nhớ nổi số tiền thu về nhưng gần như toàn bộ số tiền lời đầu tư hết vào mua siêu xe.
Để hưởng lợi từ game, Thành đã chỉ đạo các đồng phạm xây dựng hệ thống thu phí khi người chơi tham gia bằng cách.
Tự động thu phí 1% trên tổng số tiền đặt cược.
Người chơi thắng sẽ bị thu phí thêm 1% khi kết thúc lượt chơi đó.
Tổng số tiền các đối tượng tổ chức đánh bạc hưởng lợi được xác định là hơn 167 tỷ đồng.
Trong đó Thành được hưởng lợi hơn 96 tỷ đồng từ đường dây đánh bạc trên.
Chuyển sang thông tin tiếp theo, ngày 4 tháng 4 năm 2024, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh An Giang cho biết.
Sau một thời gian theo dõi, các đơn vị nghiệp vụ của công an tỉnh bắt quả tang Nguyễn Thành Phi sinh năm 1976.
Trú tại khóm Châu Thới 3, phường Châu Phú B, thành phố.
Châu Đốc, tỉnh An Giang, vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Theo thông tin ban đầu từ cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang, sau thời gian theo dõi nắm tình hình.
Áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an tỉnh phát hiện một đường dây vận chuyển trái phép tiền tệ và vàng qua biên giới.
Sau đó, ban giám đốc công an tỉnh đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ triển khai lực lượng bắt giữ.
Khoảng 22 h 30 phút ngày 2 tháng 4 vừa qua, tổ công tác thuộc văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang.
Phối hợp cùng với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh tổ chức mật phục tại khu vực khóm Vĩnh Chánh 3, phường Vĩnh Ngươn, thành phố Châu Đốc.
Lực lượng công an phát hiện Nguyễn Thành Phi điều khiển xe mô tô chở một bọc ni lông màu đen.
Đang trên đường lên biên giới Việt Nam Campuchia có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện bên trong bọc ni lông màu đen do đối tượng Nguyễn Thành Phi có chứa 150.000 đô la.
Tổ công tác lập biên bản bắt người phạm tội đối với Phi.
Tại cơ quan công an, bước đầu Phi khai nhận số ngoại tệ trên đối tượng được một người phụ nữ thuê vận chuyển.
Từ Việt Nam qua Campuchia để nhận tiền công.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Thành Phi.
Để tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Vụ án đang được lực lượng công an tiếp tục điều tra xác minh làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Dương cho biết vừa ban hành quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Phạm Văn Thông vì gây tai nạn giao thông làm một người tử vong rồi bỏ trốn.
Theo thông tin từ cơ quan công an, khoảng 4 giờ 40 phút ngày 23 tháng 3 năm 2024 tại km 17.
Đường tỉnh lộ 390 thuộc xã Quyết Thắng, thành phố Hải Dương.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông giữa ông Hoàng Văn Nuôi, thôn Hoàng Xá 1, xã Quyết Thắng.
Đang điều khiển xe đạp với một phương tiện khác.
Vụ tai nạn đã khiến ông Nuôi tử vong, người điều khiển phương tiện gây tai nạn đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, Công an thành phố Hải Dương đã tiến hành điều tra, xác minh.
Đến ngày 25 tháng 3 năm 2024, cơ quan công an đã xác định Phạm Văn Thông, 44 tuổi.
Ở thị trấn Thanh Hà, huyện Thanh Hà là người gây tai nạn rồi bỏ trốn khỏi hiện trường.
Thông sở hữu xe ô tô nhãn hiệu Mitsubishi Attrage, biển số là 34.
Tại cơ quan điều tra, Phạm Văn Thông đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Sau khi tai nạn xảy ra, Thông đã mang phương tiện bị hư hỏng đến các gara ở Hà Nội và Hải Phòng.
Để sửa chữa, thay thế phụ tùng nhằm xóa dấu vết.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức vừa được chúng tôi cập nhật.
Mời quý vị tiếp tục theo dõi.
Ngày 4 tháng 4, Công an tỉnh An Giang cho biết đơn vị này đã tống đạt các quyết định khởi tố.
Bắt tạm giam và lệnh khám xét nơi ở, nơi làm việc đối với hai bị can liên quan vụ án vi phạm quy định.
Về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra trên địa bàn tỉnh An Giang.
Hai bị can này gồm có Ngô Hồng Việt Trương, sinh năm 1980, cư trú thị trấn Hội An, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Và Phạm Quang Vinh sinh năm 1989, cư trú khóm Đông Thịnh 9, phường Mỹ Phước, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, Ngô Hồng Việt Trương là giám đốc.
Và Phạm Quang Vinh là cán bộ kỹ thuật công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn xây dựng Song Tiến.
Trong quá trình thẩm tra thiết kế, dự toán xây dựng các gói thầu về đầu tư công trình xây dựng trên địa bàn tỉnh An Giang.
Hai bị can Trương và Vinh đã thẩm tra thiết kế dự toán xây dựng không đúng quy định của pháp luật.
Dẫn đến gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước nhiều tỷ đồng.
Sau khi tống đạt các quyết định khởi tố và lệnh bắt giam, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang.
Cũng đã tiến hành khám xét nơi ở và nơi làm việc của hai bị can Trương và Vinh.
Qua đó thu giữ nhiều tài liệu có liên quan để phục vụ công tác điều tra.
Chiều 4 tháng 4, đại diện Ủy ban nhân dân xã Hương Đô, huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh xác nhận.
Một công dân trên địa bàn vừa được phát hiện tử vong trong khu vực rừng thuộc địa phận huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Nạn nhân là chị CTT sinh năm 1988, ngụ tại thôn 9 xã Hương Đô.
Trước đó vào sáng mùng 3 tháng 4, chị T đi vào khu vực rừng khoanh nuôi của gia đình.
Thuộc địa bàn xã Kim Hóa, huyện Tuyên Hóa để chăm sóc cây.
Tuy nhiên đến tối cùng ngày thì người thân không thấy chị T trở về nhà nên đã đi tìm rồi phát hiện chị T đã tử vong.
Trong khu vực rừng trên. Sự việc sau đó đã được trình báo cho cơ quan chức năng.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã nhanh chóng có mặt để bảo vệ hiện trường.
Lập biên bản vụ việc để phục vụ công tác điều tra, đồng thời tiến hành bàn giao chị T cho gia đình đưa về lo mai táng.
Được biết, hoàn cảnh gia đình chị T khó khăn, chồng đi làm ăn xa nhiều năm không về, một mình chị phải ở nhà chăm sóc hai đứa con.
Khoảng 13 h 50 phút ngày 4 tháng 4, lực lượng phòng cháy chữa cháy đã kịp thời dập tắt đám cháy trên xe bồn chở nhựa đường.
Di chuyển trên quốc lộ 1A. Theo người dân, vào khoảng 12 giờ 45 phút, xe bồn 43C 10302 chở nhựa đường đang di chuyển qua cầu Đỏ.
Thuộc thôn Đông Hòa, xã Hòa Châu, huyện Hòa Vang, Đà Nẵng thì bất ngờ bốc cháy.
Tài xế di chuyển xe thêm khoảng 200 mét thì tấp vào lề, dừng xe lại, lúc này ngọn lửa bốc lên dữ dội.
Người dân dùng bình chữa cháy để dập lửa nhưng không thành nên báo lực lượng chức năng.
Nhận tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy đã điều hai xe chữa cháy đến hiện trường.
Khoảng 13 giờ 50 phút, đám cháy đã được khống chế hoàn toàn. Xe bồn bị thiêu rụi phần sau xe.
Xe cẩu đã được điều đến hiện trường để đưa phương tiện gặp nạn rời đi.
Mới đây, lãnh đạo Bệnh viện Đa khoa tỉnh Khánh Hòa cho biết Trung tâm Chấn thương chỉnh hình và Bỏng.
Thuộc bệnh viện vừa cấp cứu hai người bị khỉ cắn nhiều nhát và đây là con khỉ được nuôi trong nhà.
Hai vợ chồng bệnh nhân là chị BHIT 41 tuổi, anh PDK 47 tuổi ở phường Phước Tiến.
Thành phố Nha Trang, Khánh Hòa vào bệnh viện cấp cứu sáng ngày 2 tháng 4.
Sau thăm khám, các bác sĩ chẩn đoán anh Ca có đa vết thương phức tạp cẳng chân phải trái do bị khỉ cắn.
Chị T thì bị nhiều vết rách da và cơ.
Nhiều vết thương trên hai tay.
Các bác sĩ sau đó đã thực hiện việc cắt lọc da, khâu phần cơ gân bị rách cho các bệnh nhân.
Theo các bệnh nhân thì con khỉ này gia đình đã nuôi được khoảng 10 năm nay.
Và khỉ từng bị tai nạn hoại tử hai chân trước và được các bác sĩ thú y xử lý.
Sau đó gia đình nhận về nuôi.
Ban đầu gia đình chủ yếu nuôi nhốt khỉ trong lồng, thi thoảng mở cửa cho ra ngoài chơi.
Lần này khi được mở lồng cho ăn, nó liền cắn khiến hai vợ chồng bị thương.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa có công văn gửi các cơ quan liên quan.
Lấy ý kiến về việc hoán đổi ngày làm việc dịp nghỉ lễ ngày chiến thắng 30 tháng 4.
và Ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5 để người lao động được nghỉ 5 ngày liên tục.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho biết năm 2024, dịp nghỉ lễ ngày chiến thắng 30 tháng 4.
Và ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5 có ngày 29 tháng 4 là thứ hai.
Nằm giữa ngày nghỉ lễ và ngày nghỉ hàng tuần.
Vì thế có ý kiến đề xuất hoán đổi ngày làm việc bình thường ngày 29 tháng 4.
Và làm bù sang ngày khác.
Để dịp nghỉ lễ chiến thắng 30 tháng 4 và ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5 năm 2024.
Để cán bộ, công chức viên chức và người lao động được nghỉ 5 ngày liên tục.
Theo quy định khoản 3 điều 112 Bộ luật Lao động năm 2019.
Chỉ giao Thủ tướng Chính phủ quyết định cụ thể ngày nghỉ Tết âm lịch và Quốc khánh.
Không giao Thủ tướng quyết định các ngày nghỉ lễ Tết khác.
Tuy nhiên, việc bố trí hoán đổi ngày làm việc bình thường thứ hai ngày 29 tháng 4.
Và làm bù sang ngày khác, cán bộ công chức viên chức và người lao động.
Sẽ được nghỉ 5 ngày liên tục.
Việc này giúp kích cầu du lịch và tiêu dùng xã hội, thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Đồng thời việc hoán đổi này cũng không làm thay đổi quỹ thời gian làm việc của cán bộ.
Công chức viên chức và người lao động. Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian.